Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, cả nước xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 15 người, bị thương 12 người. So với ngày cùng kỳ Tết năm ngoái Nguyên đán Tân Sửu.
2021, giảm 2 vụ, giảm 2 người chết và giảm 2 người bị thương.
Các vụ tai nạn này đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Trong ngày, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 7.108 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 8 tỷ đồng, tạm giữ 26 xe ô tô, 691 xe mô tô, tước 539 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 301 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát 1.134 trường hợp.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc, Cục Cảnh sát Giao thông đã kiểm tra lập biên bản 16 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 70 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 4 trường hợp.
Qua hệ thống giám sát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc đã ghi nhận 131 trường hợp vi phạm.
Lực lượng chức năng đã dừng lập biên bản 4 trường hợp, gửi thông báo vi phạm tới 103 trường hợp.
Trên đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 75 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 40 triệu đồng. Lực lượng chức năng cũng đã hướng dẫn tổ chức đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với Công an quận 12, Công an huyện Hóc Môn và Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã triệt phá đường dây sản xuất tiền giả, bắt 4 đối tượng là Hồ Hoàng Long, Hồ Văn Hoàng Giang, Võ Văn Sang và Đặng Thị Minh Thư.
Tăng vật thu giữ là 71 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng và 200.000 đồng, nhiều hung khí nguy hiểm và một quả lựu đạn.
Theo lời khai ban đầu, từ tháng 10 năm 2021 đến nay, Giang lên mạng xã hội mở các trang Zalo, Facebook giao bán tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Với hình thức 4 triệu đồng tiền thật mua 10 triệu đồng tiền giả. Khi có khách đặt hàng mua, Giang đã đưa cho Long đem đi giao.
Bộ ba này đã tiêu nhiều lần bán tiền giả cho một phụ nữ tên là Nguyên với tổng cộng 300 triệu đồng tiền giả, mệnh giá 500.000 đồng và 200.000 đồng.
Có được tiền thật từ việc bán tiền giả, các đối tượng này đã sử dụng ăn chơi và nướng vào ma túy. Với hành vi sản xuất buôn bán hàng giả, Nguyễn.
các đối tượng này đã sử dụng ăn chơi và nướng vào ma túy
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận vì mục đích kiếm lời đã mua mì chính nhãn hiệu hai con tôm của Trung Quốc về đóng vào các vỏ bao nhãn hiệu Ajinomoto.
Lực lượng công an đã thu giữ 335 gói mì chính, trong đó có 72 gói loại 454 g và 263 gói loại 1 kg cùng với các loại máy in, máy ép ni lông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ, xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, những ngày cuối năm, hoạt động của tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng gia tăng cả về quy mô cũng như số lượng.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Công an thành phố Hải Phòng đã tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường các biện pháp nhằm ngăn chặn, tạo môi trường kinh doanh an toàn lành mạnh, bảo vệ quyền lợi và sức khỏe cho người tiêu dùng.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục Quản lý thị trường thành phố đã tiến hành kiểm tra kho hàng tại số 973 đường Thiên Lôi, phường Kênh Dương, quận Lê Chân, phát hiện 55 thùng thuốc lá điện tử trị giá hàng hóa khoảng 2 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng là Đỗ Tùng Linh, 31 tuổi, thường trú tại số 13 trên 125 Dư Hàng Lê Trân, không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về tội buôn lậu để điều tra, xử lý.
Đó chỉ là một trong số các vụ buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng đã bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng phát hiện xử lý.
Tình hình hoạt động của tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, hàng cấm, hàng giả diễn ra trong thời gian vừa qua rất phức tạp, đặc biệt là vào dịp cuối năm khi nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng thì lợi dụng cơ chế hàng hóa quá cảnh, trung chuyển, vận chuyển, hàng tạm nhập tái xuất qua cảng Hải Phòng, thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát kinh tế, đặc biệt là tập trung vào công tác điều tra cơ bản theo lĩnh vực xuyên suốt để xác minh đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và đặc biệt là tìm ra các phương thức thủ đoạn, các ổ nhóm và đường dây hoạt động phạm tội. Trong năm 2000.

Công tác điều trị bệnh nhân COVID-19 trong thời gian qua, Bộ Y tế đã có nhiều giải pháp để nâng cao chất lượng điều trị của người bệnh COVID-19 như liên tục cập nhật phác đồ điều trị, đưa vào sử dụng nhiều thuốc mới, thuốc kháng thể đơn dòng, kháng thể kép, thuốc kháng virus trong phác đồ điều trị, lập các trung tâm hồi sức COVID-19 người bệnh COVID-19, đưa các chuyên gia, các bác sĩ tuyến trên về tuyến dưới để hỗ trợ cho công tác điều trị. Đối với

Tết Nguyên đán năm 2022, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư đã bố trí cán bộ chiến sĩ trực sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ được giao, thực hiện nghiên cứu, đánh giá các thủ tục hành chính của các bộ ngành trên cổng dịch vụ công quốc gia có thể kết nối, chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư nhằm làm giàu dữ liệu, tổ chức triển khai phương án kiểm soát thông tin tiêm chủng và xét nghiệm phòng COVID-19 được tích hợp trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những kết quả mà Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời động viên và chia sẻ với những khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ công tác tại trung tâm đã không kể ngày đêm, thứ bảy, chủ nhật, ngày lễ để hoàn thành nhiệm vụ được giao.